Sau những ngày nắng ấm bất thường vừa qua thì từ chiều tối và đêm nay.
Bắc Bộ sẽ đón một đợt gió mùa đông bắc có cường độ mạnh nhất từ đầu mùa đến nay.
Mưa rào và rông xảy ra diện rộng, cục bộ có mưa to đến rất to.
Tập trung tại các tỉnh ở vùng núi phía Bắc.
Trong cơn dông cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh.
Đồng thời nền nhiệt độ cũng giảm mạnh.
Và cao nhất trong ngày mai ở khu vực này phổ biến là từ 23 đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Ban đêm thì nhiệt độ thấp nhất phổ biến là từ 13 đến 16 độ.
Vùng núi có nơi còn thấp hơn.
Dự báo sang những ngày đầu tháng 12, rét đậm rét hại xảy ra.
Người dân chú ý có các biện pháp giữ ấm để đảm bảo sức khỏe.
Đối với các tỉnh miền Trung, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Trong ngày mai, mưa sẽ gia tăng nhiều hơn ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở khu vực này giảm xuống ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Trong khi đó ở khu vực Trung và Nam Trung Bộ, không khí lạnh tác động muộn hơn.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày có thể đạt mức là từ 28 đến 31 độ.
Tuy nhiên là sang những ngày mùng 1 và ngày mùng 2 tháng 12.
Do không khí lạnh rồn xuống gây gió đông bắc mạnh.
Kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên mưa gia tăng tại đây.
Người dân cần đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới phổ biến là ngày trời nắng.
Về chiều tối thì xuất hiện mưa rông cục bộ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên phổ biến là từ 28 đến 31 độ.
Tại Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển.
Do chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ mạnh.
Nên từ gần sáng ngày mai, ở khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển hướng đông bắc mạnh dần lên cấp 7, giật cấp 9.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động mạnh.
Còn trên khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió thịnh hành hướng đông bắc là cấp 4, cấp 5.
có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa rào và rông.
Gió đông bắc mạnh cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ là từ hai mươi một đến hai mươi sáu độ